Thông tin liên quan đến vụ án ma túy xảy ra tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã tiến hành khởi tố vụ án và bắt tạm giam 6 đối tượng. Cụ thể, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Anh Vũ sinh năm 1986, trú tại xã Văn Bình, huyện Thường Tín, Hà Nội, là kỹ thuật viên khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 để điều tra về hành vi không tố giác tội phạm. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và ra quyết định khởi tố bị can, bắt giữ 5 đối tượng có liên quan. Các quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn. 5 đối tượng gồm Nguyễn Xuân Quý sinh năm 1983, trú tại thị trấn Văn Điển, huyện Thanh Trì.